Chiều mùng 3 tháng 10, Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng đã được Bộ Y tế và tổ chức Alive and Thrive.
Trao danh hiệu Bệnh viện thực hành nuôi con bằng sữa mẹ xuất sắc nhờ nỗ lực thực hiện đúng quy trình.
Chăm sóc sơ sinh thiết yếu sớm và hỗ trợ nuôi con bằng sữa mẹ.
Tại Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng, tỷ lệ các bà mẹ cho con bú hoàn toàn trong thời gian nằm viện.
Chiếm hơn 90% và có ít nhất 90 phút sau sinh trẻ được thực hiện chăm sóc thường quy.
Và trẻ được xa kề da với mẹ.
Nghiên cứu quan sát tác động tích cực của việc áp dụng da kề da đủ 90 phút liên tục.
Ở Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng cho thấy tỷ lệ trẻ sơ sinh phải chăm sóc đặc biệt giảm 30%.
Tỷ lệ phải sử dụng kháng sinh giảm trên 50% và tỷ lệ trẻ bú mẹ hoàn toàn tăng gấp 3 lần.
Trước đó vào ngày 6 tháng 8 năm 2019, Bộ Y tế đã ban hành quy định tiêu chí và quy trình công nhận.
Danh hiệu bệnh viện thực hành nuôi con sữa mẹ xuất sắc là cơ sở để nhân rộng sáng kiến này trên toàn quốc.
Mang lại lợi ích cho nhiều hơn các trẻ em và bà mẹ.